Khai báo trước tòa đều thành khẩn khai báo, đồng thời khắc phục hậu quả thiệt hại, trả lại số tiền do sai phạm mà có. Điều này thể hiện các bị cáo đã nhận thức được hành vi phạm tội, mong muốn khắc phục hậu quả. Hội đồng xét xử cho rằng vẫn cần một bản án nghiêm khắc dành cho các bị cáo do đã gây thiệt hại lớn cho nhà nước, suy giảm niềm tin trong nhân dân.
Kết thúc phiên tòa, căn cứ các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tuấn Anh, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Điện Biên Phủ 7 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Khương, cựu nhân viên hợp đồng của Trung tâm Quản lý đất đai tp Điện Biên Phủ, 8 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Trần Thị Vân, cựu giám đốc Trung tâm Quản lý đất đai thành phố Điện Biên Phủ, 8 năm tù. Các bị cáo còn lại bị tuyên án từ 3 năm đến 3 năm 6 tháng tù.
Mua bán trái phép chân ma túy, hai đối tượng gồm Bùi Văn Trúc và Nguyễn Văn Tuyển vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên khởi tố.
Công an xã Tân Phúc phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên phát hiện một số đối tượng đang có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chân ma túy tại phòng trọ do Trúc thuê.
Lực lượng công an thu giữ tại đây nhiều túi ni lông, bên trong có chứa chất dạng tinh thể màu trắng và dạng viên nén màu hồng. Kết quả trưng cầu giám định là ma túy loại methamphetamine có khối lượng gần 60 gram.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ân Thi đã xác minh làm rõ việc trước đó Nguyễn Văn Tuyền cùng với Chức bán trái phép chất ma túy cho một số đối tượng.
Thời gian gần đây, trên các tuyến sông thuộc địa bàn huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau đã xảy ra một số vụ cướp tài sản nhằm vào các chủ xà lan, ghe chở vật liệu xây dựng.
Các đối tượng sử dụng hung khí nguy hiểm đe dọa cướp đi nhiều tài sản có giá trị.
Các địa bàn giáp danh huyện Đầm Dơi như Cái Nước, Nam Căn, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu cũng là những nơi xảy ra các vụ cướp với thủ đoạn tương tự.
Theo lời trình bày của một trong những bị hại, anh Huỳnh Thanh Dũng, chú tại xã Tân Đức, huyện Đầm Dơi cho biết.
Trong lúc đang chờ đến sáng để giao vật liệu xây dựng cho khách hàng thì có hai đối tượng chạy vỏ máy cập vào ghe của anh, giả vờ xin dầu.
Sau đó dùng mã tấu khống chế hai vợ chồng và cướp đi nhiều tài sản.
Là lột ra không lột ra thì ăn vào. Rồi sau đó nữa là lột toàn diện hết trơn. Thằng người ốm ốm cao thì ngồi trước là trong mui ghe là lần trước.
Còn thằng lùn hơi nhỏ con thì ngồi đằng sau, lùn mập nó ngồi đằng sau. Hai người cầm hai cái mã tấu.
Tương tự, vợ chồng bà Trương Kim Lan, chú xã Hàm Rồng, huyện Nam Căn, trong khi đang đậu ghe củi trên tuyến sông thuộc xã Tân Trung, huyện Đầm Rơi.
Cũng đã bị hai đối tượng dùng dao tự chế khống chế hai vợ chồng, cướp đi số tiền.
mươi triệu đồng và ba điện thoại di động.
Trong quá trình thực hiện hành vi cướp tài sản, cả hai đều bịt mặt và vô cùng hung hãn, khiến các bị hại khiếp sợ không dám chi hô.
Hầu hết các bị hại là người từ các tỉnh khác đến để giao hàng, một số vì tâm lý lo sợ không trình báo với cơ quan công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát đã phát hiện và mời hai đối tượng nghi vấn liên quan đến các vụ cướp trên, đó là Lê Chí Bền và Trần Lộc Ngàn.
Hai đối tượng khai nhận từ tháng 8 năm 2023 đến nay, cả hai đã thực hiện một số vụ cướp tài sản.
Trên các tuyến sông thuộc địa bàn huyện Đầm Rơi, Cái Nước và Nam Căn.
Điều tra mở rộng vụ án.